Thưa quý vị, mưa là hình thái thời tiết mà quý vị nên lưu ý bắt đầu từ ngày hôm nay.
Nếu như Tây Nguyên và Nam Bộ mưa nhiều do gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Thì Bắc Bộ và Trung Bộ lại chịu ảnh hưởng của cơn bão số 2.
Theo thông tin cập nhật từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hồi 4 giờ sáng nay, ngày 10 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc, 112 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 160 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo bão sẽ đi vào Vịnh Bắc Bộ vào tối nay.
Bão số 2 không chỉ gây thời tiết xấu mà còn sẽ gây ra ảnh hưởng mưa lớn cho khu vực này.
Vâng ạ, gió tại vùng gần tâm bão có thể lên đến cấp 10.
Chính vì vậy mà tàu thuyền đang hoạt động trên biển thì hãy nhanh chóng tìm nơi tránh trú an toàn.
Nhà cửa và khu vực nuôi trồng thủy sản ven biển cũng cần được chằng chống cẩn thận.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại về tài sản.
Còn trên đất liền, dù hôm nay mưa chưa lớn và chưa liên tục.
Nhưng quý vị cũng không nên chủ quan bởi vì sau đó mưa sẽ tăng lên nhanh chóng và có thể gây ra một đợt lũ.
Người dân ở vùng đồi núi thì cần chú ý nguy cơ sạt lở.
Còn khu vực đồng bằng, trũng thấp thì hãy có các phương án để đối phó với ngập lụt.
Vâng ạ, cùng với việc người dân chủ động các biện pháp bảo vệ thì Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn cũng đã có công điện khẩn.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa và các tỉnh miền núi phía Bắc đến Nghệ An.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ ngành liên quan.
Về chủ động triển khai các giải pháp ứng phó với bão, mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất.
Theo đó, đối với các tỉnh thành từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa, thực hiện nghiêm các nội dung công điện.
Tập trung tổ chức theo dõi, kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để kịp thời xử lý khi có tình huống, triển khai công tác bảo đảm an toàn về người.
Tài sản trên các đảo và lồng bè, chòi canh nuôi trồng thủy hải sản.
Các tàu vận tải hoạt động du lịch trên các đảo và ven biển, công trình đang thi công trên biển, ven biển.
Tùy theo diễn biến thực tế của bão tại địa phương để chủ động tổ chức cấm biển.
Đối với các tỉnh miền núi phía Bắc đến Nghệ An, phải triển khai lực lượng xung kích, kiểm tra.
Giả soát các khu dân cư ven sông, suối, đê điều, hồ đập, khu vực trũng thấp.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động tổ chức di rời.
Sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra, khơi thông dòng chảy.
Xử lý kịp thời các sự cố công trình ngay từ giờ đầu, ra soát, bố trí lực lượng kiểm soát.
Hướng dẫn giao thông các ngầm tràn, khu vực ngập lụt chia cắt, sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện.
Để khắc phục sự cố, bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính.
Đối với các bộ ngành liên quan, theo dõi chặt chẽ dự báo, cảnh báo, thông tin kịp thời về diễn biến bão.
Để chủ động triển khai các biện pháp ứng phó, đồng thời có biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Trong đó, Bộ Công an chỉ đạo các cơ quan tại địa phương bảo đảm an toàn cháy nổ và trật tự xã hội.
Tại các khu neo đậu tránh trú, hướng dẫn điều tiết giao thông khu vực bão đổ bộ, mưa lớn, ngập lụt.